Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình hình tội phạm trộm cắp trên cả nước vẫn đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Đáng nói, thủ đoạn của loại tội phạm này ngày càng táo tợn, liều lĩnh, khiến dư luận hết sức phẫn nộ.
Chúng sẵn sàng dùng hung khí đe dọa người dân, làm mọi cách để đạt được mục đích của mình.
Những hành vi này đã được camera giám sát ghi lại và được chia sẻ rất nhiều trên các trang mạng xã hội.
Đoạn clip này ghi lại cảnh một nam thanh niên đeo khẩu trang, mặc áo chống nắng, dùng dao uy hiếp chủ hiệu thuốc.
Hiện đoạn clip đang thu hút rất nhiều lượt bình luận và chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Theo đó, liên quan đến vụ việc, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp, Ninh Bình cho biết.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ vụ cướp tiền xảy ra tại một hiệu thuốc trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 18 h 33 phút, nam thanh niên bịt khẩu trang, mặc áo chống nắng đi vào hiệu thuốc ở thôn 5 xã Đông Sơn.
Dùng hung khí uy hiếp và yêu cầu người phụ nữ mở ngăn kéo lấy tiền đưa cho mình.
Theo diễn biến từ camera an ninh, nam thanh niên bước vào cửa hàng, giấu con dao ở phía sau lưng.
Lúc này người phụ nữ cùng với bé trai đi ra, nam thanh niên đã dùng dao uy hiếp bắt người phụ nữ.
Quỳ xuống đất rồi yêu cầu đi lấy tiền đưa cho mình.
Sau khi giật lấy số tiền từ tay người chủ tiệm thuốc, thanh niên này đã rời đi.
Được biết sự việc trên xảy ra tại hiệu thuốc NH trên tuyến đường 701 thuộc thôn 5 xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp, Ninh Bình.
Một nguồn tin cũng xác nhận đối tượng gây ra vụ cướp đã bị bắt vào khoảng 19 h ngày 25 tháng 10.
Đối tượng là người cùng địa phương, số tiền cướp được khoảng 3 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bên dưới đoạn clip, nhiều người đã để lại bình luận của mình.
Trộm cắp ngày càng táo tợn, mọi người đừng chủ quan với loại tội phạm này.
Giữa ban ngày mà chúng cũng dám làm liều, quá là đáng sợ.
Giờ nhiều trường hợp như vậy lắm, mọi người phải cẩn thận mới được.
Trước vụ việc đáng tiếc trên, người dân cần hết sức lưu ý, chủ động phòng chống trộm cắp, cướp giật.
Cùng với thủ đoạn liều lĩnh, thanh niên trong vụ việc này cũng dùng dao bầu để đe dọa nhằm cướp tiền của chủ shop quần áo.
Đáng nói nam thanh niên trong đoạn clip này còn rất trẻ.
Được biết đây là một nam thanh niên nghiện game.
Công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội vừa bắt giữ nam thanh niên gây ra vụ cướp tài sản mới xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, Công an huyện Ứng Hòa nhận được đơn trình báo của bà NTT, sinh năm 1984, trú tại Thanh Ấm, thị xã Vân Đình.
Về việc khoảng gần 12 giờ tối ngày 29 tháng 8, người phụ nữ này đang bán quần áo tại cửa hàng Rose Black ở số 64 Thanh Ấm, thị xã Vân Đình.
Thì một nam thanh niên dừng xe vào cửa hàng hỏi mua quần áo cho bạn gái.
Người này khoảng 20 tuổi, cao chừng 1m75, người gầy, mặc áo chống nắng, điều khiển xe máy Honda Way màu trắng không biển kiểm soát.
Sau khi chọn đồ xong, nam thanh niên nhờ bà T nhập mật khẩu wifi của cửa hàng để thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Bất ngờ người này rút dao bầu từ trong người ra rồi kề vào cổ khống chế bà T, yêu cầu nạn nhân giao toàn bộ tiền mặt và tiền trong tài khoản cho mình.
Khi thấy tên cướp kiểm tra ngăn kéo để tiền, người phụ nữ chạy ra ngoài đường hô cướp.
Sợ hãi, tên cướp đã chạy ra ngoài, điều khiển xe máy chạy về hướng quận Hà Đông, thành phố Hà Nội bỏ trốn.
Các lực lượng chức năng sau đó nhanh chóng vào cuộc điều tra, xác định nghi phạm gây án là Đỗ Mạnh Hoan, sinh năm 2005, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Sau nhiều lần tuyên truyền vận động, Đỗ Mạnh Hoan đến công an huyện Ứng Hòa đầu thú.
Công an xác định do không có tiền chơi trò chơi B52 Play nên Hoan đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản. Nghĩ là làm, Hoan ra chợ mua một con dao bầu và giấu vào cặp quần.
Để tránh bị phát hiện, Hoan mang chiếc xe máy đến một quán sửa xe nhờ tháo biển kiểm soát và phần yếm trước rồi gửi lại cửa hàng.
Khoảng 19 h 30 phút ngày 29 tháng 8, Hoan đến cửa hàng Row Black, thấy không có khách nên dựng xe và đi vào bên trong.
Hoan vờ chọn quần áo mua tặng bạn gái, lúc thanh toán thấy bà T quay lưng lại với mình.
Hoan liền rút dao bầu trong người ra đe dọa.
Nạn nhân lúc này hoảng loạn khóc lóc van xin.
Để đánh lạc hướng, nạn nhân xin được đi uống nước rồi chuyển khoản.
Thấy Hoan bỏ con dao xuống, nạn nhân lập tức chạy ra đường hô hoán, cầu cứu sự giúp đỡ của những người xung quanh.
Quá trình điều tra khai thác mở rộng, Đỗ Mạnh Hoan còn khai nhận thực hiện chót lọt hai vụ cướp trước đó tại huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam và huyện Chương Mỹ vào cùng ngày 29 tháng 8.
Với thủ đoạn tương tự, lấy đi tổng số tiền hơn 1.500.000 đồng.
Hiện công an huyện Ứng Hòa đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý nghiêm vụ việc.
Qua đoạn clip có thể thấy tình trạng tội phạm đang trẻ hóa, đặc biệt là tội phạm trộm cắp đang ở mức báo động khi ngày càng gia tăng các vụ án liên quan đến người chưa thành niên.
Đây là một trong những vấn đề nhức nhối của xã hội, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự và sự phát triển của đất nước.
Cửa hàng tiện lợi luôn là nơi nhiều tội phạm.
Chọn để trộm cắp bởi thời gian hoạt động của cửa hàng là 24 trên 24.
Điển hình là vụ việc trong đoạn clip này ghi lại diễn biến nam thanh niên kề dao vào cổ nữ nhân viên cửa hàng tiện lợi để đe dọa cướp tiền.
Mới đây, mạng xã hội chia sẻ clip ghi lại diễn biến vụ cướp manh động xảy ra tại một cửa hàng tiện lợi.
Nam thanh niên vào cửa hàng tiện lợi để mua chai nước.
Khi đến quầy tính tiền, lúc nữ nhân viên đang loay hoay thì hắn bất ngờ rút dao ra rồi nói lớn, cướp tiền đây.
Sau đó, hắn đi vòng vào khu vực quầy tính tiền kề dao vào cổ nữ nhân viên, yêu cầu đưa hết tiền.
Vừa hối thúc đưa tiền, kẻ cướp vừa đe dọa có đồng bọn bên ngoài.
Hiện đoạn clip vẫn đang nhận về rất nhiều lượt bình luận và chia sẻ.
Bên dưới đoạn clip, nhiều người đã để lại bình luận của mình.
Nhiều vụ việc tương tự đã xảy ra rồi, nhân viên cửa hàng tiện lợi là dễ gặp cướp nhất.
Chắc bạn nhân viên cũng hết hồn.
Chúng biết cửa hàng này hoạt động 24 trên 24 nên mới lợi dụng để cướp.
Cần có chế tài để xử phạt loại tội phạm này, nguy hiểm quá.
Thưa quý vị, chúng ta không thể biết trước được thời gian cũng như địa điểm các đối tượng trộm cắp cướp giật hoạt động.
Vì vậy hãy chủ động học các phương pháp phòng chống cũng như đối phó để giữ gìn an toàn cho bản thân một cách tốt nhất.
Cũng tại một cửa hàng tiện lợi tại Hà Nội, một vụ cướp hết sức táo tợn khác đã diễn ra.
Trong đoạn clip, tên cướp đã cầm dao đe dọa, lấy tiền mặt tại quầy rồi bỏ đi.
May mắn là nam thanh niên không gặp bất cứ chấn thương nào sau vụ việc.
Vụ cướp xảy ra tại cửa hàng tiện lợi Circle K nằm trên đường Lương Thế Vinh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội và được camera an ninh ghi lại.
Trong clip lúc 3 giờ sáng ngày 10 tháng 1, một người đàn ông mặc bộ đồ đen, đeo khẩu trang, đội mũ trùm đầu, khi đi vào cửa hàng đã xông thẳng đến chỗ người nhân viên sau quầy thu ngân.
Khi bị nhân viên yêu cầu không được phép vào vị trí này, tên cướp đã rút trong người ra một con dao bầu.
Loại chuyên để mổ lợn để đe dọa rồi tự động mở ngăn kéo lấy hết những tờ tiền mệnh giá lớn.
Sau khi lấy tiền, tên này còn đe dọa yêu cầu nhân viên nộp điện thoại di động cho hắn, sau đó hắn mới tự động rời đi.
Ngày 11 tháng 1, Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết đơn vị vừa bắt giữ Đặng Đình Tuyến, sinh năm 1991, trú tại xã Ngọc Hòa, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Sau một đêm, Tuyến dùng hung khí uy hiếp nhân viên, cướp tài sản tại 4 cửa hàng Circle K và Redmart trên địa bàn Hà Nội.
Quá trình làm việc, Đặng Đình Tuyến khai nhận ngoài 4 vụ cướp trên, hắn còn gây ra các vụ cướp tài sản và trộm cắp tài sản trên địa bàn quận Thanh Xuân vào ngày 20 tháng 9 năm 2022 và 24 tháng 11 năm 2022.
Có thể thấy tên cướp này vô cùng táo tợn khi gây ra liên tiếp 4 vụ cướp.
Bên dưới đoạn clip, rất nhiều người yêu cầu cần có chế tài xử phạt nghiêm khắc với tên tội phạm này.
Lợi dụng các cửa hàng tiện lợi hoạt động tối muộn, các đối tượng thường ra tay cướp giật.
Vì vậy, khuyến cáo người dân.
Cần hết sức chú ý đề phòng.
Lợi dụng đường phố về đêm vắng vẻ, hai thanh niên đi xe SH chặn đầu xe một cô gái, sau đó một đối tượng ngồi phía sau nhảy xuống, rút dao bấm đe dọa nhằm cướp tài sản.
Theo đó, ngày 12 tháng 8, mạng xã hội lan truyền ghi lại clip cô gái đi xe máy bị hai thanh niên uy hiếp cướp tài sản.
Theo nội dung clip cho thấy một cô gái đang đi xe máy trên đường thì bị hai thanh niên đi xe SH chặn đầu.
Thanh niên ngồi sau nhảy xuống xe tiến đến.
Gái, thanh niên còn lại rút vật giống dao bấm đe dọa.
Sự việc xảy ra bất ngờ, tuy nhiên cô gái khá bình tĩnh.
Cô gái cho xe ngã xuống rút chìa khóa xe bỏ chạy.
Lúc này hai thanh niên vội vàng phóng xe bỏ đi, sau đó rất nhiều người dân đến hỏi thăm cô gái.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đang điều tra truy xét hai thanh niên dùng dao đe dọa nhằm cướp tài sản của cô gái nhưng không thành.
Sự việc trên xảy ra tại đường Nguyễn Xí, phường 26, quận Bình Thạnh vào đêm ngày 11 tháng 8. Đại diện.
Công an phường 26 quận Bình Thạnh cho hay, nạn nhân không đến công an phường trình báo, tuy nhiên tiếp nhận thông tin từ người dân.
Công an đã vào cuộc xác minh, trích xuất camera an ninh để điều tra vụ việc, truy xét hai thanh niên nói trên.
Qua đoạn clip trên, mọi người cần nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa, bịt kín sơ hở, không để tội phạm lợi dụng hoạt động phạm tội.
Phát động phong trào toàn dân tham gia phòng ngừa, phát hiện tố giác tội phạm trộm cắp tài sản.
Vậy bạn nghĩ sao về những trường hợp này? Đừng quên để lại ý kiến của mình ở bên dưới phần bình luận của video này nhé!
Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe Đời Sống. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.